Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh tăng cường yếu nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ đã có sương mù và mưa nhỏ.
Tình trạng này được dự báo sẽ còn tiếp tục kéo dài trong những ngày tới.
Tuy có mưa nhỏ và sương mù làm giảm tầm nhìn.
Nhưng về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây có phần tăng nhẹ và giao động từ 16 đến 25 độ.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Do nằm xa khối không khí lạnh nên mưa xảy ra ít hơn.
Tuy nhiên về sáng sớm thì vẫn có sương mù.
Người dân cần lưu ý khi mà tham gia giao thông để đảm bảo an toàn.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng tăng nhẹ.
giao động là từ 15 đến 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Tương tự như tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Lui xuống khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và trong ngày mai.
Thời tiết cũng sẽ nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ rải rác.
Tập trung vào đêm và sáng.
Ban ngày phổ biến là ít mưa.
Trưa chiều hưởng nắng với mức nhiệt giao động là từ 16 đến 24 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó mưa giảm nên nền nhiệt cũng sẽ tăng nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Thời tiết trong 3 ngày tới dự báo là phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Và nhiệt độ ngày đêm chủ yếu giao động trong khoảng là từ 20 đến 29 độ.
Riêng phía Nam miền Trung bao gồm các tỉnh như Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Mức nhiệt sẽ cao hơn, phổ biến là từ 23 đến 32 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết khá là ổn định.
Phổ biến là vẫn là tình trạng ngày nắng.
Đêm không mưa, tiết trời thuận lợi cho các hoạt động sinh hoạt.
Và sản xuất ngoài trời của người dân nơi đây.
Dự báo nhiệt độ ngày đêm phổ biến là từ 17 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây thời tiết chủ đạo cũng là không mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ khá mát mẻ.
Ngày đêm giao động là từ 22 đến 32 độ.
Có nơi còn trên 32 độ.